Thì theo số liệu thống kê thì các cuộc tấn công mạng hiện nay đang ngày càng gia tăng.
Cả về quy mô và tính chất.
Và những nhóm tin tặc hiện tại cũng đã có những cái chiến dịch mà nhắm vào các cái tổ chức của chính phủ.
Hay là các website của nhà nước.
Tôi cũng đã xem qua các cuộc tấn công này.
Và tôi nhận thấy là những cái website bị tấn công là đang sử dụng những cái nền tảng của bên thứ ba.
Những cái bộ thư viện của bên thứ ba cung cấp để xây dựng website.
Và đâu đó trong bộ thư viện đấy sẽ có lỗ hổng.
Lỗ hổng bảo mật và chưa cập nhật bản vá.
Do đó là các nhóm an ninh mạng sẽ lợi dụng những lỗ hổng đã biết đó, đã công bố đó để tấn công vào hệ thống.
Anh có thể phân tích các cách thức mà tin tặc đang sử dụng để tấn công.
Và các cổng thông tin điện tử của cơ quan nhà nước đang được chúng triển khai như thế nào.
Lỗ hổng nào được chúng lợi dụng.
Hiện tại thì các nhóm tin tặc sẽ tập hợp những cái địa chỉ hoặc là những cái trang web.
Liên quan đến tổ chức chính phủ.
Thường là có các tên miền .gov.vn.
Và sau khi thu thập được thông tin của các đơn vị cơ quan nhà nước.
Thì sẽ thực hiện có thể viết một số mã khai thác.
Hoặc là thực hiện tấn công thủ công vào các hệ thống mạng của nhà nước.
Và có một kịch bản nữa mà các nhóm tin tặc cũng thường sử dụng.
Đó là chèn các đoạn mã độc, các virus vào trong file tài liệu.
Để thực hiện gửi thư lừa đảo.
Hoặc là dùng các thư mời họp hoặc là những cái công văn.
Gửi đến những người có nắm giữ những chức vụ quan trọng trong một tổ chức.
Để thực hiện phát tán.
Và từ đó có thể chiếm quyền cái điều khiển máy chủ.
Hoặc là xâm nhập vào trong hệ thống mạng nội bộ.
Theo anh thì vì sao tin tặc lại chọn các cổng thông tin của nhà nước?
Mà có đuôi là gov.vn để thực hiện các cuộc tấn công.
Tại sao lại tin tặc lại tấn công vào cái trang GOV?
Bởi vì những cái trang gov, những trang của chính phủ.
Trang lâu đời, rất có uy tín trên internet.
Và rất thân thiện với các bộ máy tìm kiếm.
Cho nên là thường bị hacker hoặc là tin tặc nhắm đến.
Để nhằm chiếm đoạt cái máy chủ đó để phục vụ cho việc quảng cáo.
Và sau khi mà chiếm đoạt được thì tin tặc sẽ bán cái dịch vụ quảng cáo đấy.
Cho một bên thứ ba khác.
Vậy là thưa anh, những cuộc tấn công như thế này.
Thì gây ra hệ lụy như thế nào?
Và mục đích tấn công của tin tặc là gì thưa anh?
Tùy mức độ tài sản của website đó.
Hoặc là hệ thống đó đang sở hữu.
Thì sẽ để lại sẽ có những gây qua những cái mức độ nghiêm trọng khác nhau.
Tôi lấy ví dụ có thể các nhóm tin tặc.
Chủ yếu tấn công vào để nhằm lấy những thông tin nhạy cảm.
Hoặc là có thể sử dụng máy chủ đó để thực hiện các hành vi phạm tội khác.
Ví dụ như là thực hiện đào tiền ảo.
Hoặc thực hiện quảng cáo.
Trên chính các cái.
Trang của tổ chức của nhà nước.
Và khi mà thực hiện những hành vi này.
Thì bản thân là uy tín của tổ chức đó cũng đã bị ảnh hưởng.
Và chưa kể đến là khách hàng.
Hoặc là những cái thương hiệu hoặc danh tiếng của tổ chức đó.
Cũng bị ảnh hưởng rất là nặng nề.
Có thể nói là các diễn biến tình hình tội phạm trên không gian mạng.
Thì ngày càng phức tạp.
Anh có đưa ra nhận định gì về tội phạm này trong thời gian tới?
Và theo anh thì chúng ta đang gặp khó khăn gì?
Trong công tác phòng ngừa cũng như ngăn chặn.
có cuộc tấn công của tổ chức của nhà nước
Các tin tặc hiện nay.
Thời gian tới là thời gian mà đất nước ta đang trong quá trình chuyển đổi số.
Và đi kèm theo cách của cách mạng chuyển đổi số.
Thì sẽ có những cái nguy cơ an ninh mạng đi theo nó.
Và cái vấn đề quan trọng nhất hiện tại bây giờ chúng ta cần làm đó là.
Nâng cao được cái nhận thức đơn vị nhà nước.
Thì thường là tập trung vào tính năng.
Họ sẽ làm đảm bảo thế nào mà trang web vận hành được một cách trơn tru nhất.
Họ có thể quên.
Mất là không cập nhật các cái bản vá về lỗ hổng.
Để từ đó có thể bị hacker hoặc là lợi dụng để khai thác cái lỗ hổng ạ.
Anh có đưa ra khuyến cáo thế nào đối với các cơ quan tổ chức nhà nước?
Trong việc đảm bảo an ninh an toàn cho hệ thống thông tin trước sự tấn công của tin tặc.
Trong một tổ chức muốn đưa vào hoạt động.
Thì chúng ta cần phải đào tạo cho cái đội ngũ.
Mà đang vận hành hệ thống hoặc là xây dựng hệ thống.
Có một cái kiến thức an toàn thông tin tốt nhất.
Để từ đó có thể giúp kiện toàn.
Cũng như là bảo vệ cái chính cái hệ thống của mình trên không gian mạng.
Có thể sử dụng các chuyên gia đánh giá an toàn thông tin từ bên ngoài.
Để thực hiện là rà soát toàn bộ hệ thống mạng.
Xem có phát hiện cái lỗ hổng bảo mật nào không.
Từ đó sẽ vá các lỗ hổng bảo mật.
Sau đó thì sẽ bảo vệ bằng một lớp các thiết bị.
Hoặc là các hệ thống giám sát.
Để có thể khắc phục sự cố ngay khi mà xảy ra một cuộc tấn công mạng.
Và bên cạnh đó cũng phải cần có các cái giải pháp về mã hóa.
Để mà giảm thiểu tối đa cái thiệt hại.
Khi mà thông tin lộ lọt ra thì tin tặc cũng không thể đọc được.
Như tôi nhấn mạnh thì vẫn phải tập trung vào chủ yếu là con người thôi.
Vì con người là cái người sử dụng cuối cùng của một cái sản phẩm công nghệ thông tin.
Mà để đảm bảo được cái hệ thống đó thì con người là quan trọng nhất.
Cần phải nâng cao được cái nhận thức.
Và quan trọng nhất là phải đào.

Người ta biết được cách sử dụng internet sao cho an toàn.
Cách truy cập hoặc là cách mở các cái file làm sao cho an toàn.
Để khi mà từng con người trong một hệ thống có thể tự bảo vệ mình.
Thì toàn hệ thống sẽ an toàn.
Vâng, rõ ràng yếu tố con người vẫn là yếu tố quyết định.
Trong cái công tác đảm bảo an ninh an toàn trên không gian mạng.
Một lần nữa xin cảm ơn anh về những thông tin trao đổi vừa rồi.